Tập đoàn Công nghệ Sinh học Quốc gia Trung Quốc dự kiến sẽ bán vaccine COVID-19 với giá không quá 88 đô la Mỹ, tương đương với hơn 2 triệu đồng, sau khi được chính phủ cấp phép, dự kiến vào cuối năm nay.
Nhiều người cho rằng đây là mức giá quá cao, khiến nhiều người không thể được tiêm vaccine.
Chủ tịch Tập đoàn Y Dược Quốc gia Trung Quốc cho biết mức giá có thể giảm dần khi càng nhiều người tiêm vaccine.
Đặc biệt, có thể bắt đầu tiêm vaccine diện rộng cho giới lao động trong ngành vận chuyển hàng hóa vì có khả năng tiếp xúc với nhiều người.
Toàn bộ người dân Trung Quốc có thể được tiêm vaccine trong vòng 2 đến 3 năm.